Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc Mao Ninh ngày 29 tháng 5 cho rằng tất cả các bên liên quan đã hoàn toàn thừa nhận đầy đủ vai trò tích cực của Bắc Kinh.
Trong việc thúc đẩy hòa đàm để giải quyết cuộc khủng hoảng Ukraine, đồng thời nhấn mạnh Trung Quốc sẽ tiếp tục đóng góp cho giải pháp chính trị trong cuộc khủng hoảng này.
Bà Mao Ninh đã đưa ra phát biểu trên trong cuộc họp báo thường kỳ khi được hỏi về chuyến thăm của ông Lý Huy, đặc phái viên Trung Quốc về các vấn đề Á-Âu tới Ukraine và các nước khác.
Theo bà, tất cả các bên đều coi trọng chuyến thăm của ông Lý Huy, hoàn toàn thừa nhận vai trò tích cực của Trung Quốc trong việc thúc đẩy các cuộc hòa đàm.
Và bày tỏ sự đánh giá cao đối với lời kêu gọi của Bắc Kinh về tôn trọng chủ quyền, toàn vẹn lãnh thổ và tuân thủ các mục đích và nguyên tắc của Hiến chương Liên Hợp Quốc.
Lưu ý rằng cuộc khủng hoảng Ukraine vẫn đang ở thời điểm quan trọng.
Bà Mao Ninh cho hay Trung Quốc sẽ tiếp tục tăng cường đối thoại và trao đổi với tất cả các bên để xây dựng sự đồng thuận và tăng cường sự tin tưởng lẫn nhau.
Nhằm góp phần giải quyết chính trị cuộc khủng hoảng Ukraine.